Khoảng 200 người đã được sơ tán sau khi trên mạng xã hội xuất hiện thông tin đe dọa đánh bom.
Nhằm vào lễ hội ngày hè Jensen Impact 2023 ở thủ đô Seoul, Hàn Quốc.
Theo cảnh sát địa phương, một đối tượng đăng nội dung trên Twitter cho biết đã đặt một quả bom.
Tại địa điểm tổ chức lễ hội ngày hè Jensen Impact 2023 được tổ chức tại công viên Olympic.
Phường Songpa, phía đông thủ đô Seoul. Người này viết rằng quả bom sẽ phát nổ khi thời điểm đến.
Đồng thời chia sẻ những ảnh chụp chất nổ. Sau khi phát hiện thông tin trên.
Các nhà tổ chức lễ hội đã tạm dừng sự kiện và thông báo cho cảnh sát, mặc dù đã khám xét.
Các địa điểm quanh khu vực diễn ra lễ hội, lực lượng chức năng cho biết vẫn không phát hiện.
Bom tại hiện trường, cảnh sát đang truy tìm người đã đăng tải thông tin trên.